Tại Cà Mau, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau vừa chỉ đạo Công an tỉnh cùng các đơn vị liên quan khẩn trương vào cuộc điều tra, xử lý vụ cán bộ của Ban Quản lý rừng phòng hộ Tam Giang 1, Cà Mau bị nhóm lâm tặc rượt đuổi, gây thương tích trong quá trình thực thi công vụ vào trưa ngày 7 tháng 3 vừa qua. Toàn tỉnh Cà Mau hiện có hơn 100.000 héc ta rừng, chiếm hơn 70% diện tích toàn khu vực đồng bằng sông Cửu Long. Trong đó, rừng ngập mặn có hơn 70.000 héc ta, tập trung nhiều ở huyện Ngọc Hiển, Nam Căn, Đầm Dơi và Phú Tân. Thời gian qua, mặc
Tài nguyên ven rừng, ven biển. Mặt khác, lâm phần rừng ngập mặn Cà Mau có diện tích khá lớn, địa bàn trải dài rộng khắp, nhưng hiện tại lực lượng chuyên trách còn quá mỏng.
Tính trung bình thì hiện tại, mỗi cán bộ quản lý, bảo vệ rừng chuyên trách ở Cà Mau phải quản lý bảo vệ hàng trăm hectare.
Đó cũng là những nguyên nhân khiến vấn nạn chặt phá lâm sản trái phép và những đối tượng phá rừng sẵn sàng chống đối mỗi khi bị phát hiện hành vi vi phạm.